Thưa quý vị, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên từ ngày hôm nay cho đến 21 tháng 6, ở Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp nhất ở trong ngày, đợt nắng nóng này phổ biến là từ 40.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 10 đến 19 giờ.
Khu vực Hà Nội từ ngày hôm nay đến ngày 21 tháng 6 có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 38 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất ngày trong đợt nắng nóng này phổ biến từ 40.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 đến 19 giờ.
Từ ngày 22 tháng 6 thì nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt sẽ chấm dứt ở Bắc Bộ và dịu dần ở Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Hoặc là hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể.
Khi mà chúng ta tiếp xúc quá lâu với nền nhiệt độ cao.
Quý vị cần hết sức lưu ý.
Thông tin dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ có ở phần sau của chương trình.